Cập nhật về tình hình mới nhất của tài tử Thương Tín, mới đây, nam diễn viên cho biết đang ở nhà mẹ đẻ vì không chịu nổi cuộc sống ngột ngạt.
Theo đó, diễn viên Thương Tín nói thấy ngột ngạt khi chị Bùi Kim Chi, người vợ hiện tại kém 32 tuổi, cứ liên tục cằn nhằn giận hờn nên sang ở nhà mẹ đẻ ở Phan Giang, Ninh Thuận.
Không còn tiền, ông được em gái mua cơm cho ăn, trong nhà chỉ có nam diễn viên và mẹ.
Em gái Thương Tín sống gần nhà, có gia đình riêng vẫn thường xuyên sang chăm sóc mẹ già.
Gần nhất, ngoài show diễn ở Phú Quốc, Thương Tín tiếp tục bị hủy show ở Đồng Tháp.
Dù Tô Hiếu nói giúp, các bầu show vẫn không thay đổi ý định.
Ông xác nhận không được YouTuber Việt Kiều nào giúp đỡ, nhận nuôi như thông tin trên mạng.
Về ồn ào tố người nuôi vừa qua, nam diễn viên từ chối bình luận.
Ở Phan Giang, Thương Tín không có công việc, mỗi ngày quanh quẩn việc ra vào nhà.
Ông yếu, không đủ khả năng tự chăm sóc bản thân nên không thể chăm sóc mẹ.
Nối máy với nhạc sĩ Tô Hiếu, anh cho hay diễn viên Thương Tín có gọi điện thoại than thở về cuộc sống ở quê nhà.
Tuy nhiên, sau những chuyện xảy ra, anh không thể trực tiếp giúp đỡ như ngày trước.
Tô Hiếu đang cân nhắc liên lạc em gái Thương Tín trao đổi thêm rồi mới quyết định.
Ngày 6 tháng 4, Tô Hiếu gặp Thanh Tùng, con trai diễn viên Thương Tín.
Suốt những ngày xảy ra vụ ồn ào Thương Tín tố người nuôi, vợ chồng Thanh Tùng rất buồn. Báo chí liên hệ, anh đều giữ im lặng vì không muốn đi ngược.
Đạo làm con. Anh Tùng và nhạc sĩ Tô Hiếu vẫn giữ quan hệ thân thiết.
Khi vụ việc của cha gây tranh cãi, anh đã gọi điện thoại xin lỗi Tô Hiếu, hứa thay cha trả ơn.
Anh Tùng nói thêm, vẫn mong Tô Hiếu bỏ qua chuyện cũ, đồng hành cùng cha mình như trước đây, vì không muốn mang ơn nhiều người.
Trong buổi gặp, Tô Hiếu cũng gói ghém toàn bộ đồ đạc diễn viên Thương Tín để lại nhà mình trao cho anh Tùng, nhờ anh chuyển về quê cho cha.
Trong cuộc gọi gần nhất, Thương Tín ẩn ý bày tỏ mong muốn trở lại nơi ở cũ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tô Hiếu không phản hồi, chỉ khuyên ông nên ở quê nhà nghỉ ngơi chờ show diễn.
Theo đó, lùm xùm chấn động với ân nhân là nhạc sĩ Tô Hiếu vào đầu năm 2024 đã đẩy Thương Tín vào thế khó.
Từ năm 2021, sau khi bị đột quỵ khiến sức khỏe sa sút, nghệ sĩ Thương Tín được nhiều ân nhân đứng ra cưu mang.
Thế nhưng kéo theo đó là hàng loạt lùm xùm đấu tố tiền bạc trong quá trình quyên góp cho nam nghệ sĩ.
Tháng 6 năm 2022, Thương Tín đến gặp Tô Hiếu nhờ giúp đỡ.
Lúc này, sao nam biệt động Sài Gòn đang đau yếu, bệnh tật, không có tiền, không thể ở một mình tại phòng trọ.
Nhớ lại lời hứa năm xưa, Tô Hiếu đồng ý cho Thương Tín tá túc.
Tô Hiếu từng đứng ra quyên góp tiền cho Thương Tín, tạo điều kiện cho ông nhận show, nhận đóng phim để có đồng ra đồng vào.
Số tiền cát xê và quyên góp được từ Mạnh Thường Quân được ân nhân chuyển đến tay Thương Tín.
Ngoài Thương Tín, Tô Hiếu còn cưu mang thêm một số mảnh đời cơ nhỡ khác.
Tháng 3 năm 2024, trên mạng xã hội xôn xao hình ảnh Thương Tín.
Sống ở nhà xưởng bỏ hoang, vẻ ngoài kiệt quệ, điều kiện sống khó khăn.
Điều này khiến dư luận chuyển hướng và chỉ trích Tô Hiếu.
Rằng anh bỏ bê, không chăm sóc tốt cho Thương Tín như những chia sẻ trước đó.
Tuy nhiên, Tô Hiếu đã lên tiếng giải thích rằng anh phải sửa nhà.
Thế nên mới đưa Thương Tín sang đó tá túc tạm.
Một số người dùng không biết rõ đầu đuôi sự việc.
Thế nên đã chia sẻ thông tin sai lệch lên mạng làm ảnh hưởng đến uy tín của Tô Hiếu và cả Thương Tín.
Được biết, Tô Hiếu thuê người đến dọn dẹp vệ sinh, đưa đồ ăn, quần áo cho Thương Tín hàng ngày.
Ngày 19 tháng 3, Thương Tín bỏ nhà ra đi.
Trên mạng xã hội xuất hiện đoạn clip nam tài tử nói xấu ân nhân.
Thương Tín tố Tô Hiếu ăn chặn tiền cát xê, lợi dụng ông để đánh bóng tên tuổi.
Trong một đoạn clip khác, nam tài tử cũng cho biết chỗ ở của ông rất ô nhiễm.
Tô Hiếu nuôi mấy chục chú chó mèo làm ảnh hưởng đến cuộc sống của ông.
Vào ngày 21 tháng 3, trên Facebook cá nhân, Tô Hiếu gây chú ý khi lên bài tìm Thương Tín.
Đòi gặp nam tài tử để ba mặt một lời.
Tô Hiếu cho biết sẽ gom bằng chứng kiện Thương Tín lên công an vì tội vu khống.
Ngày 27 tháng 3, Thương Tín tiếp tục xuất hiện trong clip của YouTuber.
Ông khẳng định những gì mình nói là thật, không bị ai xúi giục.
4 ngày sau đó, vào ngày 31 tháng 3, Tô Hiếu tung đoạn ghi âm cuộc nói chuyện với Thương Tín.
Làm rõ những khúc mắc giữa cả hai thời gian qua.
Trong clip cuối cùng.
Thương Tín phủ nhận toàn bộ chuyện ăn chặn tiền cát xê, nói xấu ân nhân.
Cho biết mình bị youtuber định hướng, khiến nội dung trở nên tiêu cực hơn.
Đặc biệt, Thương Tín đã được Tô Hiếu trở đến ngân hàng sao kê.
Số tiền trong tài khoản của nam nghệ sĩ là gần 2 triệu đồng do chính ông giữ.
Số tiền này về sau Thương Tín trích ra 500.000 đồng để gửi về quê nuôi vợ con.
Sau khi làm sáng tỏ mọi việc, lấy lại uy tín cho bản thân.
Tô Hiếu tuyên bố ngưng kiện như kế hoạch trước đó.
Sau khi suy xét, Tô Hiếu quyết định ngừng cưu mang Thương Tín.
Nam tài tử về quê sau khi bị cắt hỗ trợ từ ân nhân.
Tô Hiếu đích thân đưa Thương Tín ra bến xe về lại Phan Giang vào 13 h 30 phút ngày 2 tháng 4.
Tô Hiếu đã đưa thêm tiền xe cho Thương Tín, đồng thời cho biết sẽ hỗ trợ nam tài tử nhận show nếu có.
Trao đổi với báo chí vào ngày 5 tháng 4, Tô Hiếu tiết lộ mình vẫn còn giữ liên lạc, hỏi thăm Thương Tín cho an tâm.
Anh nói, Thương Tín mong mỏi được trở lại Sài Gòn để chạy show vì ở quê khá buồn chán.
Trước đó, Thương Tín vốn được mời tham gia show vào ngày 14 tháng 4 ở Phú Quốc, thế nhưng đã bị hủy do lùm xùm đời tư.
Thương Tín tên thật là Bùi Thương Tín, sinh năm 1956, quê ở Phan Giang, Bình Thuận.
Gia đình Thương Tín có đông anh chị em.
Năm 13 tuổi, ông đã bỏ nhà theo gánh hát vì có đam mê cháy bỏng với cải lương.
Sau khi tốt nghiệp trường Quốc gia âm nhạc kịch nghệ ở Sài Gòn, Thương Tín đầu quân cho nhiều đoàn kịch.
Ông dần được săn đón sau khi diễn cặp với nghệ sĩ Kim Cương.
Ghi dấu ấn trong nhiều vở kịch như Tanya, Huyền thoại mẹ, Bông hồng cài áo.
Trong hơn 100 vai kịch mà Thương Tín đã thể hiện, có khoảng 2 phần 3 là vai chính kép độc.
Sau khi làm mưa làm gió ở sân khấu kịch, Thương Tín tiếp tục lấn sân sang điện ảnh.
Đây là lĩnh vực giúp sự nghiệp Thương Tín thăng hoa, trở thành hiện tượng tại Việt Nam những năm 80, 90.
Vai diễn ấn tượng nhất của Thương Tín tính đến hiện tại là Sáu Tâm của Biệt động Sài Gòn.
Ngoài ra, nam nghệ sĩ còn tham gia vô số tựa phim ăn khách như Ván bài lật ngửa.
Bạch Hải Đường, Chiến trường chia nửa vầng trăng.
Nam nghệ sĩ từng giữ kỷ lục diễn viên đóng nhiều phim nhựa nhất trong vòng một năm với khoảng 200 tác phẩm.
Thời kỳ đỉnh cao, cát xê mỗi phim Thương Tín tham gia là một chỉ vàng.
Ngoài diễn xuất, Thương Tín còn gây chú ý khi làm đạo diễn trong các tựa phim Vết Sẹo, Vực thẳm phía trước.
Ở tuổi xế chiều, ông cũng tham gia viết sách và ca hát.
Nghệ sĩ Thương Tín có một cậu con trai.
Mỗi lần nghệ sĩ Thương Tín gây ồn ào trên mạng xã hội là con trai ruột duy nhất của ông lại bị réo gọi.
Ở tuổi ngoài đôi mươi, ông từng kết hôn với tiểu thư nhà giàu tên Thủy Tiên và có chung một cậu con trai là Bùi Thanh Tùng, sinh năm 1978.
Sau một thời gian sống chung và nảy sinh nhiều mâu thuẫn, nghệ sĩ Thương Tín và vợ chia tay.
Cậu con trai duy nhất khi đó mới lên 5 tuổi, được đưa về sống cùng ông bà nội ở Phan Giang.
Sau 4 năm, anh mới về sống cùng mẹ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Dù không sống cùng cha.
Thế nhưng con trai nghệ sĩ Thương Tín lại có niềm đam mê nghệ thuật mãnh liệt.
Thanh Tùng từng học tại trường nghệ thuật sân khấu 2 Sài Gòn.
Sau này, anh theo đuổi con đường ca hát nhưng lận đận, không thể nổi tiếng.
Hiện tại, Thanh Tùng đã có gia đình và hai con.
Anh nghỉ hát sau 7 năm theo nghề vì không được ai nâng đỡ và vì cơm áo gạo tiền.
Thế nên con trai Thương Tín chuyển sang làm kinh doanh.
Khoảng 3 năm trở lại đây, nghệ sĩ Thương Tín dính nhiều ồn ào, tai tiếng trên mạng xã hội.
Ông từng gây bức xúc khi tố những người giúp đỡ mình lúc hoạn nạn như nghệ sĩ nhân dân Trịnh Kim Chi.
Và mới đây là nhạc sĩ Tô Hiếu.
Ở những thời điểm tranh cãi ầm ĩ, con trai nam nghệ sĩ thường bị réo tên vì để cho cha sống cơ cực, vất vưởng.
Và có những hành động, phát ngôn gây tổn thương người khác.
Tuy nhiên, có lẽ không phải ai cũng biết, con trai nghệ sĩ Thương Tín cũng có nỗi khổ riêng.
Đó là cuộc sống không hề dư giả, kinh doanh ê ẩm, lại còn phải lo cho vợ và hai con.
Mặc dù vậy, nam ca sĩ cũng từng nhiều lần muốn đón Thương Tín về ở cùng nhưng ông không chịu.
Ba muốn có sự riêng tư, khi ba đi khám bệnh, chính Tùng là người đưa ba đi khám, chứ không phải là không quan tâm ba.
Con trai của Thương Tín chia sẻ trên tờ Pháp luật và bạn đọc thời điểm nam nghệ sĩ bị tối tiêu tiền từ thiện.
Và mục đích không chính đáng và tố nghệ sĩ nhân dân Trịnh Kim Chi ăn chặn.
Về những ồn ào gây phẫn nộ dư luận của nghệ sĩ Thương Tín, Thanh Tùng cũng từng thẳng thắn cho biết.
Anh không bênh cha một cách mù quáng, nhưng nam ca sĩ vẫn luôn mong cha khỏe mạnh và sống bình yên.
Dù thế nào đi nữa, giờ ba mình cũng đang khổ, mình là con cái, làm sao vui sướng được, chỉ muốn ba được sống bình yên.
Người con nào cũng mong cha mẹ được sống vui, sống khỏe khi về già, Tùng cũng thế thôi.
Ba già rồi, Tùng chỉ mong ba được sống yên ổn. Tận sâu thẳm con tim mình, Tùng mong mọi người lượng thứ cho ông.
Phận làm con, mình chỉ mong ba vượt qua hết những khắc nghiệt của quãng đời còn lại, bình an mạnh khỏe.
Là mình vui và hạnh phúc lắm rồi.
Với những ồn ào gần đây của Thương Tín với nhạc sĩ Tô Hiếu, anh Tùng không trực tiếp lên tiếng nữa.
Tuy nhiên, nhạc sĩ Tô Hiếu có chia sẻ với truyền thông, anh có liên hệ với con trai Thương Tín và Thanh Tùng cho biết.
Không nuôi được cha vì ở gần xảy ra nhiều chuyện, tình hình kinh tế cũng khó khăn.
Hiện tại, nghệ sĩ Thương Tín đã về quê sống được vài ngày cùng vợ con ở Phan Giang do nhạc sĩ Tô Hiếu ngừng giúp đỡ.
Đồ đạc của nam tài tử một thời cũng được anh gói ghém.